Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, gần 500 bánh heroin, hai khẩu súng K59 được phát hiện bắt giữ trong chuyên án ma túy có thể nói là lớn nhất từ trước đến nay của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trong những ngày qua, đông đảo người dân đã bày tỏ sự cảm phục sâu sắc với lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nói riêng.
Vậy chuyên án này đã được triệt phá như thế nào? Mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi phóng sự sau.
Từ nguồn tin trinh sát, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an đã phát hiện một đường dây mua bán, vận chuyển ma túy lớn từ huyện Vân Hồ, Sơn La về Hà Nội, Lạng Sơn và đưa sang Trung Quốc tiêu thụ với số lượng ma túy rất lớn.
Trên cơ sở tài liệu thu thập được, vào ngày 14 tháng 5, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án đấu tranh do Thiếu tướng Nguyễn Anh Tuấn, Cục trưởng trực tiếp chỉ đạo.
Có thể nói rằng là cái chuyên án đấu tranh phát hiện.